Trước những diễn biến mới của áp thấp nhiệt đới kèm theo mưa lớn kéo dài, nước sông liên tục tăng cao. Sáng nay tại các khu vực có nguy cơ ngập lụt sâu, chính quyền địa phương đã tiến hành di rời người dân đến nơi an toàn, đồng thời bảo đảm nhu yếu phẩm cần thiết cho bà con vùng lũ.

cũng đang được các địa phương triển khai gấp rút. Quận Cẩm Lệ có trên 600 nhân khẩu sống trong khu vực có nguy cơ ngập nặng. Riêng tại phường Hòa Thọ Tây đã có trên 300 nhân khẩu. Từ đêm hôm qua, nước đã lên cao hơn 1 mét, giao thông bị chia cắt, khó khăn trong việc đi lại. Trước tình hình đó, chính quyền địa phương đã khẩn trương tổ chức đoàn rà soát, nắm bắt nhu cầu bức thiết của người dân, từ đó tiến hành các biện pháp hỗ trợ kịp thời.
Thì chúng tôi đã tổ chức các lực lượng vận chuyển nhân dân, đặc biệt là vận chuyển trẻ em, người già, người có bệnh đi ra phía trước để lấy những cái.

Lực lượng dân quân tự vệ cũng đã được bố trí tại các địa điểm có nước chảy xiết để hỗ trợ người dân di chuyển.
Ngoài ra, phương án tích chữ thực phẩm cũng được chính quyền địa phương chuẩn bị sẵn sàng.
Nơi mà ngập cao thì chúng tôi là dự trữ tối đa, còn nơi mà có nguy cơ thì chúng tôi sẽ dự trữ tối thiểu 3 ngày.
Cộng với đó là chú ý đến vấn đề về lương thực, y tế và nước uống để cho người dân yên tâm tại cái khu vực của mình cho nó đảm bảo theo đúng phương châm 4 tại chỗ.
Thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng cho biết, các địa phương sẽ hoàn tất việc di chuyển người dân đến nơi an toàn.